Bốn giáo viên đã câu kết với nhau làm giả nhiều học bạ trung học phổ thông để cấp cho nhiều người, giúp cho các đối tượng này hợp lý hóa bằng cấp.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Nam Định đã khởi tố và bắt tạm giam 4 cán bộ giáo viên về tội giả mạo trong công tác.